Tính toán sơ bộ có khoảng 500 cho đến 1.000 hectare diện tích mái nhà để lắp đặt điện mặt trời áp mái.
Việc phát triển các dự án điện mặt trời, nhất là tại các khu công nghiệp, khu chế xuất.
Là một trong những giải pháp ưu tiên góp phần giảm áp lực cho ngành điện thành phố hiện nay.
nếu tính đến hết năm hai nghìn mười chín
Toàn thành phố Hồ Chí Minh mới có khoảng
686 công trình điện mặt trời áp mái với tổng công suất lắp đặt là 69,53 MWp.
Thì tính đến thời điểm hết tháng 6 năm hai nghìn mười chín.
Toàn thành phố đã có 8.163 công trình điện mặt trời áp mái.
Với tổng công suất lắp đặt là 94,49 MWp.
Sản lượng điện năng sau khi khách hàng sử dụng còn lại phát lên lưới đạt 37,56 triệu kwh.
Cái việc phát triển điện mặt trời áp mái trên mái nhà là một cái cơ hội rất là tốt cho người dân và doanh nghiệp để giảm cái chi phí mua điện của Tập đoàn Điện lực Việt Nam. Thì hiện nay theo cái quyết định của 648 của Bộ Công Thương năm 2019 thì cái giá mua điện bậc 4 trở lên đã.
cho người dân và doanh nghiệp để giảm chi phí
Vốn kéo dài, nhưng hiện nay với công nghệ hiện tại, thời gian thu hồi vốn hiện chỉ còn khoảng từ 4 đến 5 năm, trong khi hệ thống có thể sử dụng ổn định trên 20 năm, đặc biệt là sau những cơ chế, chính sách ưu đãi về giá đã là động lực để khuyến khích doanh nghiệp đầu tư vào lĩnh vực này.
Bên cạnh việc cung cấp điện cho sản xuất, một phần khác điện trong những ngày đơn vị nghỉ lễ cũng sẽ được phát triển lưới, tăng thêm thu nhập cho doanh nghiệp.
Công suất nếu mà lắp đặt hết cái diện tích áp mái của chúng tôi thì khoảng 2 MW thì chúng tôi sẽ chia này thành thêm hai giai đoạn nữa.
Giai đoạn 2 thì có thể công suất nó cao hơn giai đoạn 1 và giai đoạn 3 thì sẽ làm có thể nếu mà thấy nó phù hợp về điều kiện về thị trường, về cái chính sách của nhà nước trong hỗ trợ cho các doanh nghiệp mà lắp đặt cái năng lượng mặt trời này.
Với việc có những thay đổi lớn trong ngành điện mặt trời, đây chính là thời điểm phù hợp nhất để doanh nghiệp ứng dụng loại năng lượng sạch.
Để có thể thu hút, tạo cơ chế cho các doanh nghiệp tham gia lắp đặt điện mặt trời áp mái trên diện tích công xưởng của mình.
Các chính sách hỗ trợ đã được xây dựng.
Ngay tại hội thảo, các giải pháp phát triển điện mặt trời mái nhà tại Thành phố Hồ Chí Minh được tổ chức vào tháng 6 tại Thành phố Hồ Chí Minh do EVN Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức.
Cộng đồng doanh nghiệp, ngân hàng cũng đã chia sẻ các phương án hỗ trợ đầu tư vào lĩnh vực này.
Về giải pháp kỹ thuật đầu tư, công ty Solar BK đưa ra phương án đầu tư ESCO cùng đầu tư với khách hàng là tổ chức, doanh nghiệp với tỷ lệ góp vốn từ 70 cho đến 100%, giải pháp phối hợp đầu tư và chuyển giao hệ thống.
Về phía tổ chức tín dụng như Ngân hàng Thương mại Cổ phần Phát triển Thành phố Hồ Chí Minh triển khai chính sách cho vay 70% chi phí lắp đặt đối với khách hàng doanh nghiệp và doanh nghiệp cá nhân với tài sản bảo đảm chính là hệ thống điện mặt trời áp mái.
Hiện nay đó thì chúng tôi luôn luôn đồng hành cùng với các cái ngân hàng trong cái việc mà hỗ trợ cho các cái doanh nghiệp cho việc đầu tư cái hệ thống điện mặt trời áp mái này.
Cụ thể là các cái ngân hàng có thể là cho vay lên tới 70% trị giá đầu tư của hệ thống.
Và nhận thế chấp bằng chính cái hệ thống điện mặt trời áp mái này.
Khả năng vốn có thể là có giới hạn của một số nhà đầu tư.
Do đó chúng tôi đã quyết định có thể cho vay đến 70% của chi phí vốn.
Đương nhiên là sẽ tùy theo những trường hợp.
Về mặt thời gian thì có thể là từ 7 năm, có thể là đến 10 năm, một lần nữa sẽ tùy theo cái mô hình kinh doanh cũng giống như là cái khả năng tạo ra dòng tiền.
Dự án nhỏ có thể tự đầu tư lắp đặt, phối hợp với ngân hàng.
Với diện tích lớn hơn.
Có thể hợp tác với nhà đầu tư hoặc chủ nhà cho thuê mái nhà hoặc đơn vị sẽ bỏ chi phí lắp đặt.
Và sản lượng điện phát ra sẽ bán lại cho chủ nhà với mức giá thấp hơn giá bán của điện lực.
Sau một thời gian đủ chi phí đầu tư sẽ chuyển giao lại cho chủ nhà.
Ngành điện tạo điều kiện tất cả các cái điều kiện thuận lợi.
Làm sao để khách hàng được kết nối nhanh nhất, thử nghiệm nhanh nhất.
Cái thứ hai đó là việc tư vấn cho khách hàng.
Đầu tiên là mình tư vấn để khách hàng lắp đặt.
Cho các cái vấn đề là trong quá trình mà tiếp cận thông tin, tiếp cận về các cái giải pháp cho việc phát triển.
Sau khi lắp đặt xong thì ngành điện cũng tiếp tục là tư vấn cái việc mà làm sao cái hệ thống nó được hoạt động với một cái hiệu suất tốt nhất.
Phát triển điện mặt trời áp mái là xu hướng của tương lai.
Bên cạnh các lợi ích về kinh tế, công tác này còn giúp cho việc tiết kiệm năng lượng, tài nguyên thiên nhiên.
Và giảm các tác hại về biến đổi khí hậu.
Hiện giá thành của điện mặt trời áp mái cũng đang ở mức ưu đãi cao nhất sau khi quyết định 13 được ban hành.
Hiện giá điện mặt trời mái nhà đang được áp dụng là 8,38 USD trên 1 kWh.
Trong khi các dự án điện mặt trời nổi chỉ được áp dụng với mức giá là 7,68 USD trên 1 kWh.
Và dự án điện mặt trời mặt đất là 7,09 USD trên 1 kWh.
Đối với khu công nghiệp, khu chế xuất thì ngành điện cũng đã kịp thời có cái ký cái biên bản ghi nhớ.
Đối với hiệp hội các doanh nghiệp trong khu chế xuất công nghiệp.
Và ban quản lý khu chế xuất công nghiệp Hepsa vào tháng 4 vừa qua.
Qua đó thì chúng tôi đẩy mạnh trước tiên là công tác truyền thông.
Phối hợp với hiệp hội và khu chế xuất khu công nghiệp đi từng khu công nghiệp, khu chế xuất.
Trao đổi với lãnh đạo, rồi thông qua các cái buổi hội thảo.
Thì khu công nghiệp, khu chế xuất, các cái hiệp hội thì họ sẽ đi làm việc với từng cái doanh nghiệp tại trong cái khu đó.
Hiện mô hình điện mặt trời áp mái hòa lưới phát điện phân tán đang được khuyến khích phát triển.
Giúp làm giảm bớt quy mô các trung tâm nguồn điện, góp phần hạn chế sự cố xảy ra ở trung tâm nguồn điện lớn.
Điện mặt trời áp mái có quy mô nhỏ, vốn đầu tư không nhiều.
Thích hợp để khuyến khích nhiều cá nhân, tổ chức tham gia đầu tư kinh doanh, xã hội hóa đầu tư phát triển nguồn điện.
Việc ưu tiên sử dụng năng lượng tiết kiệm hiệu quả và đẩy mạnh phát triển năng lượng tái tạo.
Sẽ giúp bảo đảm an ninh năng lượng, giảm ô nhiễm môi trường, bảo vệ khí hậu và sức khỏe cộng đồng.